Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Huy Thắng, trưởng khoa bệnh lý mạch máu não, Bệnh viện Nhân dân 115 tp hcm cho biết.
Ngoài những thanh thiếu niên bị đột quỵ do bệnh lý bẩm sinh hoặc bệnh lý sẵn có.
Số người trẻ dưới 45 tuổi bị đột quỵ trong thời gian gần đây thường gặp hơn, độ tuổi trẻ hóa hơn.
Trong các nguyên nhân, theo bác sĩ Thắng có sát thủ vô hình là tăng huyết áp.
Kể về một trường hợp cách đây mới chỉ 3 tháng, bác sĩ Thắng cho biết.
Bệnh nhân nữ 23 tuổi, nhập viện trong tình trạng hôn mê phải thở máy qua nội khí quản.
Các bác sĩ chẩn đoán hôn mê xuất huyết não, tiên lượng nặng.
Bệnh nhân có tiền sử cao huyết áp nhưng không uống thuốc điều trị đều đặn.
Sau đó chỉ vài ngày, tiếp tục có một ca bệnh trẻ tuổi, sinh năm 1988, đột quỵ được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
CT scan ghi nhận hình ảnh xuất huyết rất lớn ở bán cầu não trái.
Với thể tích máu lớn như vậy, khả năng cứu sống gần như bằng không.
Bệnh nhân cấp cứu trong tình trạng hôn mê sâu, đồng tử giãn hai bên, huyết áp rất cao 240 mm thủy ngân.
Cuối ngày, gia đình xin đưa bệnh nhân về vì hết hy vọng.
Bác sĩ Thắng chia sẻ và cho biết thêm, gia đình bệnh nhân hoàn toàn không biết bệnh nhân bị tăng huyết áp trước đó.
Cũng được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 175 cách đây vài tháng là một nam sinh viên 21 tuổi của một trường đại học tp hcm.
Kết quả chụp chiếu cho thấy nam sinh viên này bị nhồi máu não.
Thiếu tá thạc sĩ bác sĩ Hoàng Tiến Trọng Nghĩa, chủ nhiệm khoa nội thần kinh, Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Đáng lo ngại là thanh niên rất trẻ này không phải đột quỵ do di truyền hay nguyên nhân gây tăng đông máu ở trong cơ thể.
mà có tình trạng tăng huyết áp, sơ vỡ mạch.
Một ca bệnh đột quỵ xuất huyết não khác cũng đang được điều trị đến ngày thứ 43 là một nam thanh niên hơn 30.
Tuổi, trú tại quận Phú Nhuận, tp hcm.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tê nửa người khi vào còn tỉnh, tuy nhiên sau đó chuyển nặng rất nhanh, hôn mê.
Ca này bị xuất huyết não nhiều, máu tràn vào não thất, phải phẫu thuật thần kinh, mở sọ lấy máu tụ.
Sau đó dẫn lưu máu từ não ra ngoài.
Đây là các bệnh trẻ tuổi bởi nhiều yếu tố tăng huyết áp, nặng gần 100 kg, bị gút.
Sau 43 ngày, bệnh nhân bắt đầu có nhận thức và phải mở khí quản thở máy.
Theo bác sĩ Nguyễn Huy Thắng, thời gian gần đây hầu hết các cuộc gọi gửi gắm cho các bác sĩ đều là xuất huyết não.
Trong đó thủ phạm chính là tăng huyết áp.
Điều đáng tiếc hơn, các ca bệnh này đều còn rất trẻ, trong khi đó y học hiện đại vẫn khó khăn với việc xuất huyết não.
Nguy cơ đột quỵ do chất kích thích, tiêm filler và có thể cả thuốc tránh thai.
Ngoài tăng huyết áp, số bệnh nhân trẻ tuổi bị đột quỵ còn do sử dụng ma túy tổng hợp.
Chất kích thích tiêm filler cũng xuất hiện nhiều hơn trước.
Đến thời điểm này, ước tính trên thế giới có khoảng 100 ca đột quỵ do tiêm chất làm đầy.
Và ngay tại Bệnh viện Nhân dân 115 cũng có 3 ca tai biến do tiêm filler.
Trường hợp đầu tiên là một nữ bệnh nhân sinh năm 1994, nhập viện 8 năm trước.
Trong tình trạng yếu tay chân phải và mù mắt trái sau khi tiêm chất làm đầy vào vùng cạnh mũi.
Khảo sát mri não cho thấy hình ảnh một chuỗi rất nhiều cục máu đông tắc nhiều mạch máu nhỏ.
Tại vùng giáp xanh bán cầu trái.
Sau đó chuyển dạng gây xuất huyết não. Bệnh nhân này sau một thời gian điều trị.
Chức năng vận động được cải thiện đáng thể, còn mù mắt vĩnh viễn.
Trường hợp gần đây nhất vào hồi tháng 7 năm 2023 là anh NVH 21 tuổi ở Đồng Nai.
Tiêm filler nâng mũi phong thủy tại một cơ sở bán xôi.
Năm phút sau tiêm, người bệnh xuất hiện tình trạng đau đầu nôn ói, đau mắt phải nhìn mờ.
Chóng mặt, phải nhập khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân 115.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Trợ Rẫy tiếp tục điều trị.
ngoài ra cũng theo bác sĩ hoàng tiến trọng nghĩa bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Đối với bệnh nhân nữ bị đột quỵ không phải ca nào cũng chỉ định khảo sát tĩnh mạch.
Nếu phụ nữ đang trong độ tuổi sinh đẻ có sử dụng thuốc tránh thai.
Khởi phát bằng một cơn đau đầu co giật thì sẽ được chỉ định khảo sát hệ thống tĩnh mạch.
Sẽ có xuất huyết khối hay không.
Huyết áp là một chỉ số cho biết bơm áp lực máu ở trong cơ thể.
Số đo huyết áp được biểu diễn bằng đơn vị mm thủy ngân, bao gồm hai thành phần.
Thứ nhất, chỉ số huyết áp tâm thu, số ở trên nói khả năng bơm máu của tim.
Chỉ số huyết áp tâm trương là con số thứ hai, số ở dưới.
Nó lên trưng lực của động mạch để duy trì dòng máu chảy trong hệ thống mạch máu.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm của tăng huyết áp.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Phạm Thủy Phương, trưởng khoa lá Bệnh viện Tuệ Tĩnh cho biết. Dân gian thường nói tăng huyết áp là kẻ giết người thầm lặng, vì tăng huyết áp là một bệnh lý.
Không có triệu chứng, không có bất cứ một triệu chứng nào, chỉ có dấu hiệu tăng huyết áp.
Khi đi khám thì chúng ta mới có thể phát hiện ra được.
Và tăng huyết áp nó gây ra những cái biến chứng rất là nặng nề.
Như bệnh lý về đột quỵ não, bệnh lý về nhồi máu cơ tim.
Đây là những cái bệnh lý dẫn đến tử vong hàng đầu trên thế giới hiện nay.
Tỷ lệ tăng huyết áp hiện nay trên thế giới nó chiếm khoảng 60% ở người trưởng thành.
Tại Việt Nam thì cứ 10 người trưởng thành thì có đến 4 người bị tăng huyết áp.
Chúng ta cần phải biết huyết áp bình thường là như thế nào.
Đối với chỉ số huyết áp tối ưu là 120/80 mm thủy ngân.
Huyết áp có thể dao động, huyết áp tâm thu có thể dao động từ 110 đến dưới 130 mm thủy ngân.
Đấy là biểu hiện của huyết áp tâm thu.
Còn huyết áp tâm trương có thể dao động từ 60 đến 80 mm thủy ngân là huyết áp tâm trương.
Huyết áp tâm thu biểu hiện của cung lượng tim, có nghĩa là sức co bóp của cơ cơ tim.
Nó sẽ thể hiện ra huyết áp tâm thu của chúng ta.
Và chỉ số huyết áp tâm thu nó cũng liên quan đến cái tình trạng bệnh nhân tăng huyết áp hay không tăng huyết áp.
Khi chỉ số huyết áp tâm thu lớn hơn 140 mm thủy ngân thì bệnh nhân đã có biểu hiện của tăng huyết áp.
Còn đối với huyết áp tâm trương là biểu hiện của cái sức cản thành mạnh, độ nhớt của máu.
Nó sẽ thể hiện ra cái tình trạng huyết áp tâm trương.
Và chỉ số huyết áp tâm trương nếu lớn hơn 80 mm thủy ngân thì được cho là tăng huyết áp.
Đối với cái huyết áp tụt.
Tối ưu của con người chúng ta thì cái chỉ số huyết áp 120/80 là đẹp nhất.
Tăng huyết áp được coi là kẻ giết người thầm lặng bởi vì đa số người bệnh thường không có triệu chứng rõ ràng.
Không biểu hiện dấu hiệu cảnh báo trước những dấu hiệu thể hiện bệnh tăng huyết áp.
Đặc biệt, tăng huyết áp cũng không có dấu hiệu nào đặc biệt so với những người bình thường.
Việc không biểu hiện triệu chứng sẽ làm cho bệnh nhân khó trần đoán và điều trị sớm.
Dẫn tới nhiều hậu quả đáng tiếc khi biến chứng âm thầm đã diễn ra mà người bệnh không nhìn thấy gì. Quan điểm trước đây.
Cho rằng cứ bị tăng huyết áp là sẽ bị đau đầu, mặt đỏ bừng, béo, hiện tượng ruồi bay là hết sức sai lầm.
Nhiều khi sự xuất hiện các triệu chứng này, người bệnh sẽ bị tai biến nặng nề.
Trên thực tế có rất nhiều người bệnh được chẩn đoán tăng huyết áp một cách tình cờ khi đi kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Hoặc sau khi xảy ra biến cố lớn như nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Các biến chứng của tăng huyết áp rất nặng nề, để lại di chứng ảnh hưởng đến sức khỏe.
Sức lao động của người bệnh và trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Các biến chứng về tim mạch như nhồi máu cơ tim, bệnh động mạch vành, suy tim.
Biến chứng về não, tai biến mạch máu não bao gồm cả xuất huyết não, nhún não.
Bệnh não do tăng huyết áp, biến chứng về thận, đái ra protein, suy thận.
Biến chứng về mắt tiến triển theo các giai đoạn, thậm chí có thể dẫn tới mù loà.
Biến chứng về mạch vi ngoại thần kinh, trong đó đặc biệt nguy hiểm nhất là biến chứng thành động mạch.
Một biến chứng nghiêm trọng có thể xảy ra bất cứ nơi nào trên cơ thể.
Khi bị phình bóc tách động mạch, người bệnh có thể phải đối mặt với tình trạng chảy máu nội bộ đe dọa tới tính mạng.
Như đã nói ở trên, các biến chứng của bệnh tăng huyết áp thường rất nặng nề.
Để lại di chứng ảnh hưởng đến sức khỏe, sức lao động và trở thành gánh nặng cho cả gia đình và xã hội.
Các yếu tố nguy cơ dẫn tới bệnh tăng huyết áp như tuổi cao, càng lớn tuổi nguy cơ cao huyết áp càng cao.
Người hút thuốc lá, uống rượu bia nhiều, khẩu phần ăn không hợp lý, ăn mặn, ăn nhiều chất béo.
Ít hoạt động thể lực, thiếu cân béo phì, căng thẳng trong cuộc sống, rối loạn lipid máu, đái tháo đường.
Có tiền sử gia đình người bị tăng huyết áp dùng thuốc, dùng một số loại thuốc như tránh thai.
Thuốc co mạch máu trong một số sản phẩm trị cảm cúm có thể gây ra tăng huyết áp.
Phần lớn những yếu tố nguy cơ này có thể kiểm soát được nếu hiểu biết đúng và biết cách phòng tránh.
Bệnh tăng huyết áp hoàn toàn có thể được phòng ngừa hiệu quả nhờ một lối sống lành mạnh.
Cần phải có một chế độ ăn uống hợp lý, ăn dưới 5 gram muối trên một ngày, tăng cường rau xanh.
Hoa quả tươi vì chất xơ có trong rau củ quả có tác dụng chuyển hóa chất béo làm hạ huyết áp.
Nên ăn chất béo có nguồn gốc từ thực vật, các loại dầu thực vật, dầu cá và một số các hạt ít chất béo.
Như hạt mè, hạt hướng dương, hạt hạt nhân, đảm bảo đủ kali và các yếu tố vi lượng trong khẩu phần ăn hàng ngày.
Cần duy trì cân nặng hợp lý, tăng cân trong thời gian dài là yếu tố cũng làm tăng huyết áp.
Nguy cơ này tăng dần ở phụ nữ cao tuổi sau thời kỳ mãn kinh.
Vì vậy, việc duy trì cân nặng ở mức hợp lý và cố gắng duy trì ở vòng bụng dưới 90 cm ở nam và dưới 80 cm ở nữ là hợp lý.
Tăng cường hoạt động thể lực ở mức độ thích hợp, tập luyện thể dục, đi bộ hoặc vận động ở mức độ vừa phải.
Nên tập đều đặn khoảng 30 đến 60 phút mỗi ngày, ít nhất 3 bốn lần trên một tuần.
Bỏ thói quen xấu, không hút thuốc lá, hút thuốc lào, hạn chế uống rượu bia.
Cần phải tránh các lo âu, căng thẳng, sống tích cực, cần phải chú ý đến việc thư giãn, nghỉ ngơi hợp lý, không thức khuya.
ngủ ít nhất bảy giờ trước một ngày vào đúng giờ